Giữa lúc giá cả khẩu trang y tế trên thị trường tăng vọt bởi nhu cầu người dân đối phó dịch cúm từ virus corona.
Thì Sở Du lịch đã phối hợp với các đơn vị lữ hành phát khẩu trang miễn phí cho người dân và du khách khi đến các điểm tham quan du lịch.
Mỗi du khách sẽ được phát từ 5 đến 10 cái.
Số khẩu trang này được đặt mua tại các đơn vị uy tín, sản xuất theo tiêu chuẩn y tế do các mạnh thường quân trong và ngoài ngành du lịch đóng góp.
Chúng tôi sẽ triển khai cái chương trình này liên tục từ ngày 2 đến ngày 10 tháng 2.
Với cái số lượng là khoảng 100.000 thì hiện nay với cái tài chính mà hiện có thì chúng tôi đã đặt hàng được 200.000 cái khẩu trang.
Chương trình càng nhận được nhiều sự hỗ trợ của các mạnh thường quân thì chúng tôi sẽ kéo dài xuyên suốt chương trình này.
Với mục đích là nâng cao ý thức phòng ngừa dịch bệnh cho đến khi dịch bệnh nó được kiểm soát trên toàn cầu cũng như trong lãnh thổ Việt Nam của chúng ta.
Trong sáng ngày 2 tháng 2, các đơn vị đã tiến hành phát 7.000 cái khẩu trang y tế.
Tại ba địa điểm du lịch nổi tiếng của thành phố Hồ Chí Minh như Bưu điện thành phố Hồ Chí Minh, Nhà thờ Đức Bà, Nhà hát thành phố Hồ Chí Minh, quận 1 đã được khách du lịch quốc tế khen ngợi vì hành động đẹp này.
Rất là tuyệt vời, rất cảm ơn. Cái này là một cách rất hay để phòng chống cúm cho cộng đồng và cũng như từ các cái du khách khác. I feel.
Đây là việc làm rất hay để chống dịch cúm ở đất nước bạn.
Cũng vì một mục đích chung, đó là cho du khách trải nghiệm được những cái.
Những trải nghiệm tốt nhất tại thành phố Hồ Chí Minh chúng ta trên cái nền tảng là an toàn, thân thiện.
Theo kế hoạch, từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 10 tháng 2, ngành du lịch thành phố sẽ tiến hành phát khoảng 100.000 khẩu trang y tế 4 lớp.
Tại các điểm du lịch thường xuyên có khách quốc tế đến tham quan.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang có rất nhiều điểm phát khẩu trang miễn phí tại các quận huyện như quận 1, quận 3, quận 7, quận Bình Thạnh, Gò Vấp, huyện Nhà Bè.
Ở các khu vực ngã tư, bến xe, bệnh viện, nơi có đông người qua lại.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Sáng ngày 2 tháng 2, nhiều địa điểm tại thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang đã tổ chức phát khẩu trang y tế miễn phí.
Các doanh nghiệp và cá nhân trên địa bàn thành phố đã trao hàng chục nghìn khẩu trang y tế cùng dung dịch rửa tay đến người dân.
Hiện nay, dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra đang diễn biến phức tạp.
Hành động phát khẩu trang miễn phí cho người dân góp phần giúp công tác phòng chống kiểm soát dịch trong cộng đồng được tốt hơn.